Thế cũng giảm xuống còn 31 đến 32 độ. Trong khi đó ở các tỉnh từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận không chịu tác động của gió đông, trời nắng ráo, nền nhiệt ở mức cao từ 32 đến 33 độ. Còn khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục chịu sự chi phối của đới gió đông bắc khô. Vì thế trong ngày hôm nay, cả hai khu vực này vẫn duy trì tình trạng ít mây, nắng sớm. Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Kon Tum, Gia Lai sẽ tăng lên mức 31, 32 độ và Đắk Lắk, Lâm Đồng nhiệt độ ở mức từ 29 đến 30 độ. Trong khi đó ở khu vực
Tăng cao lại mức từ 33 đến 34 độ. Trên biển, mặc dù gió đông bắc vẫn chi phối hầu khắp các vùng biển nước ta.
Nhưng ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Còn có thêm tác động của gió đông trên cao nên sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km.
Trong khi đó ở khu vực phía Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Trời không mưa, gió đông bắc cấp 4, sóng biển thấp dưới 2 mét, biển lặng, thời tiết tốt.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.